Kính chào quý vị và các bạn, quý vị đang theo dõi bản tin Kinh tế và Tiêu dùng ngày 25 tháng 7 của truyền hình Công an Nhân dân.
Ngay sau đây sẽ là những thông tin chi tiết.
Thưa quý vị, giá thịt lợn tăng nhanh, Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Minh Khái đã chỉ đạo thực hiện ngay các biện pháp.
Bảo đảm cân đối cung cầu, nguồn cung thịt lợn, thức ăn chăn nuôi và bình ổn giá.
Phó Thủ tướng yêu cầu các Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Công thương, Tài chính và Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Theo chức năng nhiệm vụ được giao, khẩn trương theo dõi sát diễn biến tình hình giá cả, cung cầu thịt lợn trên thị trường.
Từ đó thực hiện ngay các biện pháp bảo đảm cân đối cung cầu, nguồn cung thịt lợn, thức ăn chăn nuôi và bình ổn giá theo quy định.
Bảo đảm quyền lợi của người chăn nuôi, không để thiếu hụt thịt lợn, giá thịt lợn tăng, ảnh hưởng đến đời sống nhân dân và gây áp lực lên lạm phát, ổn định kinh tế vĩ mô.
Phó Thủ tướng cũng yêu cầu kiểm soát chặt chẽ tình hình xuất khẩu thịt lợn qua biên giới, quyết liệt thực hiện các giải pháp chống đầu cơ, trục lợi, thao túng và nâng giá bất hợp lý, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam vừa có công văn gửi Cục An ninh Kinh tế Bộ Công an đề nghị được hỗ trợ giải quyết cũng như hướng dẫn cụ thể cho VASEF và các doanh nghiệp hội viên ứng phó với tình trạng bị quấy nhiễu, đe dọa bởi các cá nhân được cho là từ các tổ chức cho vay tiêu dùng cá nhân.
Theo phản ánh của các doanh nghiệp, thời gian gần đây, lãnh đạo nhiều công ty bị quấy nhiễu, đe dọa và bôi nhọ một cách trắng trợn, công khai.
Ví dụ như qua điện thoại, tin nhắn hoặc mạng xã hội, từ các cá nhân không quen biết.
Và nguyên nhân là dịch vụ vay tiêu dùng nhanh có dấu hiệu thịnh hành ở nhiều tỉnh thành, đặc biệt là tại đồng bằng sông Cửu Long, khu công nghiệp, khu chế xuất trong 2 năm qua.
Các công ty tổ chức cho vay cá nhân thông qua app, ứng dụng trên điện thoại thông minh với nhiều thông tin quảng cáo hấp dẫn, lợi dụng sự nhẹ dạ, thả cả tin và thiếu hiểu biết của công nhân, người lao động để dụ dỗ và lôi kéo cho vay với lãi suất cao.
Xin được chuyển sang các thông tin khác.
Thưa quý vị, sau 5 tháng đầu năm, người dân đã gửi thêm hơn 268.000 tỷ đồng vào các ngân hàng để lấy lãi, cao hơn gấp đôi so với cùng kỳ năm 2022.
Theo số liệu mới nhất từ Ngân hàng Nhà nước, tính đến cuối tháng 5, tổng phương tiện thanh toán trong nền kinh tế đã đạt trên 13,848 triệu tỷ đồng, tăng 3,3% so với cuối năm 2023.
Mức tăng này tương đương với việc đã có hơn 446.
Tỷ đồng được bơm thêm vào thị trường trong chưa đầy nửa năm qua, cao hơn nhiều so với cùng kỳ 2 năm liền trước.
Bên cạnh đó, đến cuối tháng 5, Ngân hàng Nhà nước cho biết tổng số dư tiền gửi của nhóm khách hàng dân cư tại tổ chức tín dụng đã đạt gần 5,569 triệu tỷ đồng, tăng 5,07% so với cuối năm trước và tương đương mức tăng ròng 268.480 tỷ đồng.
Thưa quý vị, một vụ vận chuyển 30.000 viên thuốc tân dược xuất xứ nước ngoài nghi vấn thuốc nhập lậu vừa bị tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang phát hiện và bắt giữ.
Trước đó vào khoảng 14 h 30 phút ngày 24 tháng 7, trong lúc tuần tra kiểm soát chống buôn lậu trên địa bàn thành phố Châu Đốc, khi đến tỉnh lộ 995A, khóm Vĩnh Chánh, phường Châu Phú A, tổ công tác phát hiện một đối tượng điều khiển xe mô tô có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành dừng phương tiện.
Để kiểm tra. Đối tượng không chấp hành mà tăng ga bỏ chạy và ném một thùng giấy xuống đường nhằm ngăn chặn sự truy đuổi của tổ công tác.
Tiến hành kiểm tra thùng giấy trên, tổ công tác phát hiện bên trong có chứa 3.000 vỉ thuốc tân dược được xuất xứ nước ngoài, nghi vấn thuốc nhập lậu, trị giá hàng hóa khoảng 135 triệu đồng.
tổ công tác tiến hành bàn giao vụ việc cho công an thành phố châu đốc lập biên bản tạm giữ số thuốc tân dược theo quy định